Tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện biên bản ghi nhớ hợp tác bảo vệ rừng vùng giáp ranh tỉnh Quảng Nam và Sê Công của Lào giai đoạn 2017-2018 và ký kết kế hoạch thực hiện giai đoạn 2018.
Thời gian qua, hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Sông Tranh phối hợp tổ chức 30 đợt tuần tra giám sát địa bàn và đã lập biên bản 24 vụ vi phạm về vận chuyển, mua bán và cất giữ lâm sản trái phép.
Còn tại vùng giáp ranh huyện Tây Giang và huyện Cà Lừm, tỉnh Sê Công Lào, các lực lượng kiểm lâm rừng phòng hộ, rừng đặc dụng và các lực lượng chức năng tại địa phương đã phối hợp tổ chức hơn 40 đợt tuần tra, bảo vệ rừng và hơn 125 đợt kiểm tra truy quét bảo vệ rừng.
Nhân dịp này, Chi cục Kiểm lâm Quảng Nam và Chi cục Thanh tra Lâm nghiệp tỉnh Sê Công Lào đã ký kế hoạch thực hiện biên bản ghi nhớ về phối hợp trong lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng và quản lý lâm sản vùng giáp ranh.
Ngăn chặn hành vi buôn bán vận chuyển lâm sản và động vật hoang dã trái phép giai đoạn hai nghìn.